Khoảng 2 giờ ngày 26 tháng 5, trên tỉnh lộ 548 đoạn qua xã Thiên Lộc, huyện Can Lộc, tỉnh Hà Tĩnh.
Xe ô tô mang biển kiểm soát 38A 45713 do anh Hoàng Đồng sinh năm 1987 điều khiển.
Bị mất lái lao xuống hồ nước bên đường, vụ tai nạn đã khiến cho hai người tử vong.
Trên xe thời điểm đó còn có Đặng Minh Hà sinh năm 1990, Lê Tử Xuân sinh năm 1977.
Trần Đình Hiệp sinh năm 1981, Phan Văn Dương sinh năm 1987, đều trú tại huyện Lộc Hà, tỉnh Hà Tĩnh.
Và Trần Đình Tùng sinh năm 1989, chưa rõ hộ khẩu thường trú. Vụ tai nạn đã khiến cho người điều khiển phương tiện.
Là anh Hoàng Đồng và anh Trần Đình Hiệp tử vong tại chỗ. Hiện vụ việc vẫn đang được lực lượng chức năng.